các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

số ca tử vong trong tuần là hai mươi sáu hai trăm tám mươi năm ca giảm bốn mươi ba so với tuần trước đó

và từ đó dẫn đến số ca mắc được xác định giảm

trong tuần omicron tiếp tục là biến thể trội toàn cầu
trong tổng số bốn trăm mười bảy một trăm bốn mươi bảy mẫu được thu thập trong ba mươi ngày gần nhất và được giải trình tựa gen
Đã thay đổi cơ bản chiến lược xét nghiệm, dẫn đến một số người được xét nghiệm giảm và từ đó dẫn đến số ca mắc được xác định giảm. Trong tuần, Omicron tiếp tục là biến thể trội toàn cầu. Trong tổng số 417.147 mẫu được thu thập trong 30 ngày gần nhất và được giải trình tự gen, có đến 416.175 trường hợp là do Omicron gây ra, chiếm 99,6.
Kế đến là Delta, 141 trường hợp, chiếm dưới 0,1.
Bước sang năm Covid-19 thứ ba, thế giới đã có nhiều kinh nghiệm hơn cho công tác phòng chống dịch và kiểm soát dịch bệnh.
Mặc dù chúng ta vẫn chưa biết được toàn bộ khả năng của Omicron.
Song với tình hình láng dịu hiện tại trên toàn cầu, chúng tôi cho rằng thế giới đang tiến gần hơn.
Đến giai đoạn sống chung an toàn với COVID-19.
Vâng, cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 cho các bản tin trong ngày.